Từ đầu hè 2019 tới nay, thủ đô Hà Nội hứng chịu nhiều đợt nắng nóng gay gắt kéo dài.
Nhiệt độ giao động từ 38 đến 40 độ C, có thời điểm trên 40 độ C.
Điều này dẫn đến nhu cầu sử dụng các thiết bị làm mát như là điều hòa, tủ lạnh, quạt điện của người dân thủ đô cũng tăng cao đột biến.
Và lượng điện tiêu thụ trên địa bàn thủ đô cũng tăng theo.
Công tác ứng trực bảo đảm điện cho thủ đô cũng đã được EVN Hà Nội tập trung thực hiện.
Khi nắng nóng tăng cao đã kéo theo nhu cầu sử dụng phụ tải thiết bị điện làm mát tăng cao.
Dẫn tới sản lượng điện của người dân và các hộ kinh doanh trên thủ đô tăng cao.
Như tại khách sạn này, trong 6 tháng vừa qua, sản lượng điện tiêu thụ đã tăng từ 120 triệu lên gần 170 triệu kwh.
Tương đương khoảng 35% so với tháng trước đó.

Dự kiến nắng nóng sẽ tiếp tục diễn biến phức tạp. Vì vậy, để tránh tình trạng điện tiêu thụ tăng cao dẫn đến hóa đơn tiền điện tăng cao đột biến sau mỗi đợt nắng nóng gay gắt.
EVN Hà Nội khuyến nghị khách hàng sử dụng điện tiết kiệm, hiệu quả, tắt bớt các thiết bị điện không cần thiết, hạn chế sử dụng các thiết bị tiêu thụ nhiều điện trong giờ cao điểm.
Đồng thời đề phòng nguy cơ cháy nổ lưới điện, trạm điện và khu dân cư, không vi phạm khoảng cách an toàn đến đường dây thiết bị lưới điện, dẫn đến nguy cơ mất an toàn cho bản thân và cộng đồng.